Kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật ngày 20 tháng 5 của truyền hình Công nhân.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

100 triệu đồng. Phạm Văn Diệt, nguyên Tổng Giám đốc điều hành Công ty Cổ phần Tập đoàn Đức Bình, Giám đốc điều hành Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Sản xuất Thương mại Dịch vụ Yên Khánh, 15 năm tù, phạt bổ sung 50 đến 70 triệu đồng. Vũ Thị Hoan, nguyên Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Sản xuất Thương mại Dịch vụ Yên Khánh, Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Yên Khánh Hải Thành từ 7 đến 9 năm tù, phạt bổ sung từ 20 đến 30 triệu đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị trả lại quyền sử dụng 3 khu đất trên đường Tôn Đức Thắng, tp Hcm cho Quân chủng Hải quân.
Đối với số tiền hơn 939 tỷ đồng là tiền sử dụng của ba khu đất nêu trên, đây là tiền liên quan trực tiếp tới tội phạm cần tịch thu sung công vào ngân sách nhà nước.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Nguyễn Thị Mỹ Hoàng, nguyên là thủ quỹ kiêm thủ kho phòng giao dịch Cái Dầu.
Trực thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam chi nhánh Long Xuyên BIDV Cái Dầu.
Về các tội tham mô tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản cùng các đồng phạm nguyên là cán bộ nhân viên BIDV Cái Dầu.
Và BIDV Long Xuyên cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 năm 2014 đến 18 tháng 11 năm 2016, để có tiền tiêu xài và trả nợ.
Nguyễn Thị Mỹ Hoàng đã dùng thủ đoạn gian dối mượn thẻ tiết kiệm có kỳ hạn của khách hàng mở tại BIDV Cái Dầu.
Để kiểm tra đối chiếu tiền lãi rồi dùng thẻ tiết kiệm này làm thủ tục vay tiền giả chữ ký chữ viết của khách hàng.
Hoặc dối gạt khách hàng ký khống vào hồ sơ tín dụng để Hoàng chiếm đoạt tiền BIDV Cái Dầu.
Đồng thời, Hoàng tự ý mở niêm phong lấy các thẻ tiết kiệm trả lại khách hàng sau khi chiếm đoạt tiền.
Và khi có kiểm tra, Hoàng mượn thẻ tiết kiệm niêm phong lại để tránh bị phát hiện.
Bằng thủ đoạn trên, Hoàng đã chiếm đoạt của BIDV Cái Dầu 28 tỷ 620 triệu đồng.
Ngoài ra, Hoàng còn dùng thủ đoạn gian dối gạt Huỳnh Trung Vinh trong việc cho vay tiền đáo hạn để chiếm đoạt với số tiền 7 tỷ 300 triệu đồng.
Đến ngày 18 tháng 11 năm 2016, hành vi của Hoàng bị BIDV Long Xuyên phát hiện nên Hoàng đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tự thú.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 3 ngày.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Minh Hiến sinh năm 1957, trú tại xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình tống đạt các quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Dương Minh Hiến.
Theo tài liệu điều tra, trước đây đối tượng Dương Minh Hiến mở doanh nghiệp xây dựng tổng hợp nhưng bị phá sản và sinh ra nợ nần nhiều người.
Do không có tiền trả nợ nên trong thời gian từ năm 2013 đến năm 2015.
Mặc dù không có chức năng bố trí hay tuyển dụng người vào làm việc tại các cơ quan nhà nước.
Nhưng Dương Minh Hiến đã dùng thủ đoạn đưa ra thông tin và hứa hẹn sẽ xin được việc làm vào các cơ quan nhà nước.
Để nhận tiền của một số người dân trên địa bàn nhờ Hiến xin việc với số tiền từ 50 đến 173 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, Dương Minh Hiến không xin được việc làm cho ai như hứa hẹn và đã chiếm đoạt của 5 người với tổng số tiền 573 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, những năm gần đây, hành vi trục lợi bảo hiểm đang có diễn biến rất phức tạp ở hầu hết các loại hình.
Với phương thức thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi.
Vụ án Đỗ Văn Minh, 49 tuổi, bí thư đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Lên kế hoạch sát hại cháu vợ, đốt xác nhằm thế thân với mục đích trục lợi 18 tỷ đồng tiền bảo hiểm mới đây.
Thì được coi là một hình thức phạm tội mới với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Tại cơ quan công an, Đỗ Văn Minh bước đầu khai nhận vì mình đang nợ số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Nên đã mua gói bảo hiểm nhân thọ và nảy sinh ý định giết cháu vợ, tạo hiện trường giả để vợ con được nhận tiền bảo hiểm.
Lên tới 18 tỷ đồng và chủ nợ không đòi tiền. Hành vi này của Minh đã gây bức xúc trong dư luận.
Trục lợi bảo hiểm nhân thọ thì không thể nào chấp nhận được.
Dân rất thấy bức xúc về vấn đề này vì hành vi này là rất độc ác và vô nhân tính.
Và hành vi này khi người đấy là người quen của trong gia đình.
Tôi chỉ là một người dân bình thường nhưng mà chỉ vì chuộc lợi cá nhân mà coi như là cái bảo hiểm nhân thọ.
Coi như là lên đến hàng tỷ đồng như thế mà bản thân lại vô lương tâm đi giết một người thân của mình để chuộc lợi như thế là quá tàn ác.
Tuy nhiên, khi nói đến vụ việc này, đối tượng không nhận thức được một điều.
Việc chi trả bảo hiểm đối với mảng nhân thọ.
Đặc biệt liên quan tới chuyện tử vong được quy định kiểm soát hết sức chặt chẽ. Cùng với đó, để ngăn chặn tình trạng gian lận, trục lợi trong việc mua bảo hiểm.
Hiện pháp luật đã có những chế tài cụ thể để xử lý đối với hành vi trên.
Thực tế mà nói thì trước năm 2015, với sự xuất hiện của Bộ luật Hình sự 2015 và bộ luật này có hiệu lực vào năm 2017.
Thì hành vi trục lợi bảo hiểm chỉ có thể chúng ta có cái chế tài xử lý bằng những cái quy định của pháp luật hành chính, luật dân sự.
Và như thế có nghĩa là nó không đảm bảo được cái sức răn đe.
Tuy nhiên thì với sự ra đời của Bộ luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 thì chúng ta có hẳn một cái quy định liên quan đến hành vi về trục lợi bảo hiểm.
Đó là tội phạm được quy định tại điều 210.
Và với cái quy định này thì chúng ta thấy rằng là những người có hành vi trục lợi bảo hiểm sẽ có nguy cơ phải đối diện với sự xử lý nghiêm khắc của nhà nước, có thể lên tới 7 năm tù.
Vâng, với trường hợp cố tình hủy hoại tài sản, sức khỏe.
Thì sẽ không được bảo hiểm thanh toán.
Và để nhận diện rõ hơn về hành vi trục lợi bảo hiểm của các đối tượng này, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tiêu điểm trong bản tin thời sự an ninh 24 giờ của chúng tôi vào lúc 18 giờ chiều ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin được tiếp tục với tin tức khác.
Thưa quý vị, tại Bình Định vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt mức án 13 năm tù giam đối với bị cáo Phạm Vĩnh Cát sinh năm 1987 ở thành phố Quy Nhơn về hành vi giết người.
Điều đáng nói, nạn nhân của Cát thì không ai khác chính là cha và mẹ ruột của đối tượng.
Xuất phát từ việc sử dụng nhiều loại ma túy dẫn đến rối loạn tâm thần, làm hạn chế nhận thức, hạn chế điều khiển hành vi, nên khoảng 14 h 30 phút ngày 8 tháng 3 năm 2019, vì bực tức việc bị cha mẹ nói mình không tu trí cuộc sống nên Cát đã dùng thanh sắt đường dây của cửa kéo trong nhà đánh vào đầu, vai, lưng cha mẹ ruột mình là ông Phạm Vĩnh Tường và bà Nguyễn Thị Trường, gây tổn thương cơ thể lần.

Đến chiều ngày 10 tháng 5, trong lúc bà Hạnh dắt xe ra trước nhà thì xảy ra xô xát với ông Phúc. Ông Phúc đã cầm dao đâm bà Hạnh khiến bà Hạnh tử vong. Hàng xóm cho biết là trước đó thấy ông Phúc và bà Hạnh có cãi vã. Thời điểm sau khi xảy ra án mạng, kiểm tra người Nguyễn Đức Phúc phát hiện đối tượng dương tính với ma túy. Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục điều tra làm rõ.
Do thiếu tiền tiêu xài, ba thanh niên cùng chú tại tỉnh Hậu Giang đã rủ nhau dùng hung khí gây ra hai vụ cướp tài sản người đi đường một cách manh động. Sau khi trở về nhà trú ẩn được gần 2 tháng thì các đối tượng này đã bị cơ quan công an phát hiện và đến tận nhà bắt giữ.
Ngày 19 tháng 5, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang và công an huyện Phú Quốc đã đồng loạt tiến hành bắt giữ Nguyễn Tuấn Anh, Trần Văn Mến cùng trú tại huyện Phục Hiệp, tỉnh Hậu Giang và Phạm Văn Hay, trú tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang về hành vi cướp tài sản.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vào khuya ngày 29 tháng 3, cả ba đã rủ nhau mang theo dao tự chế đi trên hai chiếc xe máy đến đoạn đường vắng thuộc ấp Bún Gội, xã Cửa Dương, huyện Phú Quốc để cướp tài sản người đi đường.
Khi phát hiện có người phụ nữ đi xe máy một mình thì Tuấn Anh điều khiển xe chở Mến áp sát để Mến kề dao vào cổ khống chế nạn nhân cướp tài sản, còn Hay có nhiệm vụ chạy sau quan sát để canh đường.
Với thủ đoạn này, chỉ chưa đầy 2 giờ đồng hồ, bọn chúng đã gây ra hai vụ cướp tài sản hết sức táo tợn của hai người phụ nữ, chiếm đoạt số tiền 12 triệu đồng và ba điện thoại di động có giá trị.
Đến sáng ngày hôm sau, cả ba chia đều cho nhau số tài sản vừa được rồi mua vé tàu trở về quê ẩn náu cho đến ngày bị bắt.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Thị Dìu, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội mua bán phụ nữ và mua bán trẻ em.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 21 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, về tội mua bán phụ nữ.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Khắc Duy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 26, phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thể truy nã đối tượng hãy truy nã đối tượng
Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.